Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Thưa quý vị, chiều ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thành Đạt, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 6 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11.
Anh Đặng Phi Hùng, 23 tuổi, trú tại huyện Long Thành của tỉnh Đồng Nai.
Đang đi xe đạp tới công ty thì bị Đạt chặn đường, dùng dao đâm nhiều nhát vào người.
Khiến anh Hùng tử vong tại chỗ. Gây án xong Đạt bỏ trốn.
Sau đó đã đến công an huyện Xuân Lộc đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền giữa đối tượng Đạt và nạn nhân.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết đang phối hợp với.
Các cơ quan chức năng xác minh hai đoạn clip ghi lại cảnh một người đàn ông bị hành hạ dã man trên tàu.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, hai đoạn video được đăng tải lên mạng xã hội hôm 15 tháng 11 vừa qua.
Ghi lại hình ảnh của một người đàn ông bị hành hạ dã man trên tàu cá.
Nghi ngờ xảy ra ở vùng biển thuộc tỉnh Cà Mau.
Cả hai đoạn clip, nạn nhân là người đàn ông đều bị dùng kìm bấm vào môi và ngón tay vùng nhạy cảm trên cơ thể.
Nạn nhân nhiều lần xin tha nhưng bất thành.
Sau khi tiếp nhận thông tin thì Cục Cảnh sát Giao thông đã cử lực lượng của Thủy đoàn 2 cùng trinh sát cục tiến hành xác minh điều tra.
Công an quận Liên Chiểu của thành phố Đà Nẵng đã vừa bắt giữ một đối tượng cướp giật tài sản của hai nữ sinh viên.
Chiều ngày 10 tháng 11, tại phòng trọ nằm sâu trong một con hẻm nhỏ trên đường Phan Thanh.
Hai nữ sinh viên của một trường đại học trên địa bàn bị một thanh niên lạ mặt.
Xông vào dùng dao khống chế, nhốt vào phòng vệ sinh và cướp tài sản gồm một laptop, hai điện thoại di động.
Khi hắn vào thì hắn hỏi con mô tên Thương, thì tụi em kêu là tụi em không biết.
Xong cái hắn mới bước vô phòng thì em mới la làng lên.
Xong hắn mới cầm con dao bấm ra.
Đe dọa tụi em. Thì lúc đó là tụi em mới không nói gì hết nữa.
Rồi hắn vô xin tiền, với cả tụi em không có tiền thì hắn mới xin điện thoại.
Xong hai đứa không cho thì hắn mới trói tay, trói chân, bịt miệng lại, đẩy vô nhà tắm.
Hắn chắn cửa lại, ngoài này hắn tự lục xong rồi hắn tẩu thoát.
Lúc đó thì tụi em rất là hoảng loạn, không biết làm gì cả.
Một cuộc họp khẩn tại công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng được triệu tập.
Một đối tượng từng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp.
Và cướp giật tài sản được đưa vào diện nghi vấn.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, một tổ trinh sát được lệnh xuất phát vào Nam.
Theo dấu di chuyển của đối tượng.
Chúng tôi xác định được hình ảnh của đối tượng xuất hiện tại một cái quán cơm.
Thì từ thông tin của rà soát khu vực những người ở quán cơm.
Chúng tôi nhận định là đối tượng lên xe một chiếc xe tuyến Quảng Ngãi đi thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ngay lập tức là tổ công tác tiếp tục truy đuổi theo cái biển số xe này.
Và phối hợp với công an của một số đơn vị.
Đặc biệt là có sự phối hợp hỗ trợ rất tích cực của công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Cũng như là phòng cảnh sát giao thông của công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì đến khoảng 12 giờ đêm.

Thì chúng tôi phối hợp với công an địa phương đã đón, phát hiện, bắt giữ đối tượng.
Đối tượng tên là Hồ Thanh Hải, 33 tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Từng có 6 tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Đối tượng là khi thực hiện hành vi là trùm kín mặt hết, biển số xe thì bẻ lại.
Nên hoàn toàn gần như là để xác định hướng đi di chuyển của đối tượng là rất là khó.
Nhưng mà với cái tinh thần là quyết tìm.
Ra bằng mọi cách phải tìm và bắt được đối tượng.
Phải nói rằng là cái tinh thần máu lửa của anh em cảnh sát hình sự.
Đầy trách nhiệm, đầy nhiệt huyết và rất là mưu trí, rất là xuất sắc để truy bắt được đối tượng.
Chính sự quyết tâm đến cùng và phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương.
Hồ Thanh Hải đã bị công an quận Thanh Khê bắt giữ sau chưa đầy 6 giờ đồng hồ gây án.
Không quản khó khăn nguy hiểm, sự nỗ lực của mỗi trinh sát, điều tra viên.
Đã mang đến thành công, nhanh chóng tìm lại được tài sản, góp phần củng cố niềm tin trong lòng nhân dân.
Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản đối với Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thực phẩm Xuất khẩu Hưng Yên Nguyễn Văn Thắng.
Sinh năm 1974, trú tại thôn Phúc Ninh, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Quá trình xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên xác định công ty.
Phẩm Hưng Yên do Nguyễn Văn Thắng là tổng giám đốc được Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên cấp giấy.
Chứng nhận đầu tư thực hiện dự án xây dựng khách sạn và nhà ở liền kề trên địa bàn phường An Tảo.
Do chưa hoàn thành nghĩa vụ tài chính trong việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất của dự án nên.
Công ty thực phẩm Hưng Yên chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Tuy nhiên, từ năm 2010 đến
Bằng các thủ đoạn gian dối, đối tượng Thắng đã chuyển nhượng nhiều thửa đất tại dự án trên dưới.
Hình thức hợp đồng góp vốn xây dựng nhà. Sau khi nhận tiền của khách hàng, đối tượng không xây nhà theo.
Thỏa thuận mà chiếm đoạt số tiền của khách đã nộp. Một nhóm gồm 4 đối tượng tổ chức mua gom pháo.
Nổ trái phép từ cửa khẩu Hoa Lư của tỉnh Bình Phước về Lâm Đồng tiêu thụ. Ngay trong chuyến hàng đầu.
Tiên thì gần 2 tấn pháo hoa nổ vừa được các đối tượng đưa chót lọt vào địa bàn đã bị phòng cảnh.
Sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Bốn đối tượng bị bắt là Man Văn Tự, Lê Đình Sang, Nguyễn Thị Phương Thảo cùng chú tại huyện Đức.
Trọng của tỉnh Lâm Đồng và Phạm Anh Tịnh chú tại huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai. Tang vật được.
Lực lượng công an tịch thu được là 986 bánh pháo hoa nổ với tổng trọng lượng là 1.774 kg. Phòng cảnh.
Sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng công an huyện Lâm Hà lấy.
Lời khai của các đối tượng, kiểm đếm và niêm phong toàn bộ số pháo tang vật, đồng thời hoàn thiện hồ.
Sơ xử lý các đối tượng. Một đối tượng tự ý đăng tải thông tin hình ảnh cá nhân của người khác lên mạng.
Xã hội nhằm mục đích câu like, câu view cho fanpage của mình để thu hút quảng cáo vừa bị công an tỉnh.
Quảng Nam phạt số tiền 5 triệu đồng. Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công.
Nghệ cao công an tỉnh đã phát hiện trên mạng xã hội đăng tải bài viết kèm theo hình ảnh của.
Cháu bé 5 tuổi là nạn nhân của vụ việc giết người xảy ra tại huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam.
Vào ngày 20 tháng 10, gây bức xúc cho gia đình cháu bé. Qua điều tra, lực lượng chức năng đã xác.
Định một đối tượng nam là quản lý fanpage Facebook Tam Kỳ đã đăng tải bài viết. Tại cơ quan công an.
Đối tượng nam này khai nhận đã tìm kiếm, tự ý đăng tải thông tin hình ảnh cá nhân của cháu bé mà.
Không có sự đồng ý của gia đình cháu nhằm mục đích câu like, thu hút quảng cáo. Cùng với bị phạt.
Năm triệu đồng, đối tượng buộc phải gỡ bài đăng trên trang Facebook. Phòng Cảnh sát hình sự Công an.
Tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm tên Lý Văn Trang về tội tổ chức.
Cho người khác nhập cảnh trái phép khi đối tượng này đang có mặt tại khu vực khu công nghiệp Quang.
Châu của huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang. Theo cơ quan điều tra, vào tháng 7 năm 2022, Lý Văn Trang.
Sinh năm 1990, trú tại xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh của tỉnh Cao Bằng, đã tổ chức đưa 4 người.
Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua mốc biên giới 774 thuộc xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh. Sau khi.
Phát hiện đối tượng này đã bỏ trốn khỏi địa phương. Ngày 18 tháng 10 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Cao Bằng đã ra quyết định truy nã toàn quốc đặc biệt nguy hiểm đối với Lý Văn Trang về tội tổ chức.
Cho người khác nhập cảnh trái phép. Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Ra tại công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi.
Tố bị can và truy nã bị can về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật Hình sự đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, sinh ngày 22 tháng 8 năm 1969.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, nơi thường trú và nơi ở hiện tại.
Trung cư Pacific Place, số 83B, phố Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà.
Nội. Trần Mạnh Hà, sinh ngày 12 tháng 10 năm 1971, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế.
AIC, nơi thường trú, tổ 45B Đê La Thành, phường Phương Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Nơi ở hiện tại.
Tòa Park 3, khu đô thị Times City, Park Hill, phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Đỗ Văn Sơn, sinh
Ngày 4 tháng 2 năm 1977, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, nơi thường trú tổ 38.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Nơi ở hiện tại, số nhà LK11, khu H10, khu đô thị Star.
Lếch, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị.
Sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ.
Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp.